Sinh thái kinh tế mở Long Hưng, thành phố Biên Hòa, Đồng Nai có tổng kinh phí dự trù khoảng 12 triệu đô la Mỹ do Liên hiệp Hợp tác xã Dịch vụ Nông nghiệp Tổng hợp Đồng Nai Donacop làm chủ đầu tư, có quá nhiều khuất tất và chưa xem xét thỏa đáng quyền lợi chính đáng của người dân. Nên từ nhiều năm qua đã có nhiều kiến nghị của cử tri cùng đơn kêu cứu, khiếu nại tố cáo của người dân Long Hưng gửi đến các cơ quan chức.

Xã hội, chủ yếu làm nông, lâm, ngư nghiệp, công việc không ổn định, thu nhập thấp. Như vậy, nước ta vẫn còn hơn 1 triệu người khuyết tật có khả năng lao động chưa tham gia lao động. Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.